Sắc bén, mưu trí, dũng cảm, không chùn bước trước mọi khó khăn thử thách.
Quyết đoán trong xử lý tình huống, lực lượng cảnh sát hình sự được coi là khắc tinh của tội phạm.
Với mỗi chiến công của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đều có những dấu ấn đậm nét.
Của mỗi chiến sĩ trinh sát hình sự đặc nhiệm, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm và Đại úy Võ Thanh Xuân.
Khắc tinh của tội phạm đường phố là một điển hình như thế.

của mỗi chiến công của phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đều có những dấu ấn đậm nét
của mỗi chiến công của phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đều có những dấu ấn đậm nét
Trực tiếp tham gia bắt 5 đối tượng liên quan đến hành vi giết người.
Tại phường Linh Trung, Thủ Đức.
Một đối tượng giết người xảy ra tại phường 12, Gò Vấp.
Một đối tượng giết người xảy ra tại phường 12, quận 8.
Chuyên án số 923V liên quan đến cho vay lãi nặng.
Trong lĩnh vực dân sự, bắt 9 đối tượng.
Tôi rất là biết ơn những cái sự hy sinh, đóng góp rất thầm lặng này của lực lượng công an.
Với nhiều năm gắn bó với nghề trinh sát hình sự đặc nhiệm.
Trực tiếp tham gia bắt hàng trăm đối tượng cướp của, giết người nguy hiểm.
6 năm liền được công nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Được tặng hàng chục bằng khen và giấy khen của Ủy ban Nhân dân thành phố và Công an thành phố.